Nhằm động viên lực lượng đang làm công tác quản lý tổ chức cai nghiện ma túy.
Và các học viên đang tham gia điều trị cai nghiện.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức nhiều hoạt động thăm hỏi, tặng quà dịp Tết.
Và thực hiện nhiều chính sách chăm lo Tết cho cán bộ, nhân viên và học viên.
Tại các trung tâm cai nghiện.
Hiện 12 cơ sở cai nghiện ma túy và các cơ sở xã hội công lập của tp hcm.
Đang quản lý 13.218 học viên cai nghiện ma túy.
Ủy ban nhân dân tp hcm phân công Sở Lao động Thương binh Xã hội.
Và các quận huyện chăm lo Tết Nguyên đáng năm hai nghìn hai mươi.
Cho học viên và cán bộ, nhân viên tại các cơ sở này.
Lãnh đạo tp hcm cũng sẽ tổ chức các đoàn thăm các cơ sở cai nghiện ma túy.
và cơ sở xã hội của thành phố trước Tết Nguyên đáng năm 2020.
Để thăm hỏi, chúc Tết, tặng quà cho cán bộ, nhân viên, học viên ở các cơ sở.